Nghị quyết về việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi Quốc hội miễn nhiệm chức Thủ tướng, chức Chủ tịch nước đối với ông Võ Văn Thưởng.
Ban Thường vụ Quốc hội đã thông báo về việc thực hiện quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo đó, bà Võ Thị Ánh Xuân, Phó Chủ tịch nước giữ quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho đến khi Quốc hội bầu ra Chủ tịch nước mới.
Còn vào sáng ngày hôm nay, Bộ Công an và tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lễ khởi công và trao tặng nhà mẫu.
Kinh phí hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà cho người nghèo, khó khăn về nhà ở, gia đình chính sách, đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Nguyễn Đình Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Đắk Lắk chủ trì buổi lễ.
Thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về việc triển khai thực hiện đề án hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà ở cho các hộ nghèo.
Hộ có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở, gia đình chính sách, đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đến nay, Bộ Công an và chính quyền địa phương đã huy động nguồn lực để thực hiện, đảm bảo đúng đối tượng, chất lượng và tiến độ theo kế hoạch đề ra.
Mẫu nhà được Bộ Công an phê duyệt.
Cơ sở mẫu thiết kế cơ bản đã thống nhất với các ngành chức năng.
Nguồn kinh phí do Bộ Công an vận động từ các doanh nghiệp, nhà hảo tâm hơn 60 tỷ đồng.
Mỗi căn nhà trị giá 80 triệu đồng.
Trong đó Bộ Công an hỗ trợ 50 triệu đồng một căn.
Số còn lại do Công an tỉnh Đắk Lắk cùng chính quyền địa phương huy động nguồn lực đóng góp.
Cũng như ngày công lao động từ gia đình, người thân, cộng đồng dân cư, lực lượng vũ trang, đoàn viên, hội viên, thanh niên cùng tham gia hỗ trợ.
Hai căn nhà mẫu đầu tiên được Công an tỉnh Đắk Lắk lựa chọn xây cho hai hộ nghèo ở huyện Cư Mgar.
Đó là hộ gia đình bà Hờ Nghê Ê Ban ở Buôn Ia Sút, thị trấn Iapok và gia đình ông Y Krek Adrong ở Buôn Kna A, xã Cư Mga.
Dưới sự chỉ đạo thường xuyên của Bộ Công an và Ban Giám đốc Công an tỉnh Đắk Lắk, kiểm tra, đôn đốc quyết liệt hàng ngày.
Chỉ sau 2 tuần, hai căn nhà mẫu đầu tiên đã hoàn thành.
Phát biểu tại buổi lễ khởi công, trao tặng nhà mẫu và trao kinh phí hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà sáng nay.
Đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết, đây là một đề án đầy nghĩa tình của Bộ Công an và Đảng bộ.
Chính quyền công an tỉnh Đắk Lắk cũng là những việc làm đầy nhân văn thiết thực để hướng tới chào mừng kỷ niệm 120 năm ngày thành lập tỉnh Đắk Lắk.
Tháng 11 năm 1904, 22 tháng 11 năm 2000.
Từ sự giúp đỡ ủng hộ của các đơn vị tài trợ, nhà hảo tâm với tinh thần trao yêu thương để nhận về hạnh phúc.
Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị chức năng thiết kế mẫu nhà, cách thức, phương pháp thực hiện để Công an tỉnh Đắk Lắk.
Chủ trì chung tay cùng bà con nhân dân xây dựng nhà ở, góp phần ổn định cuộc sống người dân nghèo tại địa bàn tỉnh.
Đến nay chúng ta đã hoàn thành hai căn nhà mẫu và chúng ta.
Tiếp tục chúng ta triển khai trên tinh thần chúng ta làm đảm bảo tiến độ, đảm bảo chất lượng, đảm bảo bà con có những cái ngôi nhà theo mục tiêu yêu cầu mà cái chương trình này đã đề ra.
Ở tỉnh Đắk Lắk hiện vẫn còn 46.091 hộ nghèo, chiếm 9,15%, 34.285 hộ cận nghèo, chiếm 6,8% và 16.189 hộ thiếu hụt nhà ở.
Riêng trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số có 29.489 hộ nghèo và 18.026 hộ cận nghèo.
Sau buổi lễ khởi công, trao tặng hai căn nhà mẫu và trao kinh phí hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà sáng nay.
Các đơn vị chức năng của Bộ Công an, của tỉnh Đắk Lắk và Công an tỉnh sẽ đồng loạt triển khai khởi công xây dựng 1.198 ngôi nhà còn lại trên địa bàn 15 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh.
Theo kế hoạch sẽ thi công rất khẩn trương.
Đảm bảo 1.198 ngôi nhà còn lại sẽ hoàn thành bàn giao trao tặng cho các hộ nghèo khó trước tháng 10 năm 2024.
Thưa quý vị, việc thực hiện nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, đã và đang thực sự là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong cán bộ.
Chiến sĩ Công an Nhân dân nói chung.
Trong khí thế chung đó, lực lượng thanh niên Công an Nhân dân cũng phấn đấu rèn đức, luyện tài, lập chiến công vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Quyết tâm góp sức hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ nghị quyết 12 đề ra, xứng đáng với kỳ vọng của Đảng ủy Công an Trung ương, xứng đáng với lời dạy của Bác Hồ kính yêu.
Thưa quý vị và các bạn, xây dựng đội ngũ cán bộ đoàn viên thanh niên công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Sẽ góp phần tạo nền tảng vững chắc cho quá trình xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
Nhận thức rõ về ý nghĩa chính trị đó, thời gian qua từng cán bộ chiến sĩ dù ở vị trí công tác nào cũng đều nỗ lực thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Với tinh thần đã làm tốt thì phải làm tốt hơn nữa, đã đổi mới phải đổi mới hơn nữa, phát huy tính sáng tạo, xung kích của tuổi trẻ.
Chuyên án mang.
Bí số 107H là chuyên án điều tra tổ chức tội phạm xuyên quốc gia về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đại úy Lê Quang Vượng, cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, là người trực tiếp chủ trì chuyên án.
Một đối tượng đã bị khởi tố.
Ban giám đốc Công an tp Hà Nội đánh giá đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Việc đánh án gặp nhiều khó khăn do các đối tượng ẩn danh lợi dụng công nghệ thông tin, thiết bị viễn thông và không gian mạng để chiếm đoạt tài sản.
Cá nhân tôi, một cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, kim chỉ nam của tôi là sẵn sàng phục vụ nhân dân trong mọi hoàn cảnh, trong mọi tình huống và hỗ trợ nhân dân mọi lúc mọi nơi khi mà nhân dân cần mình.
Đồng chí Vượng thì cũng là một đồng chí trẻ tuổi nhưng rất chịu khó học hỏi.

Công bố kết quả chính thức bầu cử Tổng thống Nga.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Tại phiên xét xử vào sáng ngày hôm nay, hội đồng xét xử cho biết có nhận được đơn viết tay của bà Trương Mỹ Lan.
Theo đó, bị cáo Trương Mỹ Lan thể hiện mong muốn dùng số tiền 1.000 tỷ đồng mà bị cáo Nguyễn Cao Trí bồi thường để khắc phục hậu quả cho SCB.
Nhưng nay bà Lan lại viết đơn gửi tòa thể hiện muốn dùng số tiền này khắc phục hậu quả cho cháu gái Trương Huệ Vân.
Theo nội dung đơn mà Trương Mỹ Lan gửi hội đồng xét xử, bà Lan xin được chuyển 1.350 tỷ đồng để khắc phục hậu quả cho bị cáo Trương Huệ Vân.
Nguồn gốc số tiền này gồm 1.000 tỷ đồng, gồm tiền mặt và tài sản đang bị phong tỏa.
Do ông Nguyễn Cao Trí, cựu chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc công ty Capella.
Bồi thường cho bà Lan và 350 tỷ đồng do một cá nhân trả cho bà Lan.
Ngoài ra, đơn của bà Lan cũng xin được chuyển 300 tỷ đồng mà cá nhân trên trả cho bà Lan.
Để khắc phục hậu quả của bị cáo Chu Lập Cơ, chồng bà Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Times Square.
Theo diễn biến vụ án, bị cáo Nguyễn Cao Trí và bà Trương Mỹ Lan có quan hệ làm ăn.
Sau khi bà Lan bị bắt tạm giam, ông Trí dùng thủ đoạn gian dối chiếm đoạt số tiền 1.000 tỷ đồng.
Trước khi phiên tòa này diễn ra, gia đình ông Trí đã nộp lại số tiền hơn 800 tỷ đồng.
Cơ quan chức năng cũng đã kê biên nhiều tài sản của ông Trí.
Tại tòa, ông Trí và gia đình cam kết sẽ khắc phục toàn bộ bằng tiền mặt số tiền đã chiếm đoạt.
Trước đó, bà Trương Mỹ Lan mong muốn chuyển 1.000 tỷ đồng mà bị cáo Nguyễn Cao Trí nộp khắc phục hậu quả vào ngân hàng SCB.
Tuy nhiên, tại phiên tòa sáng nay, bà Trương Mỹ Lan bất ngờ viết đơn chuyển nội dung.
Sử dụng 1.000 tỷ đồng để thay cháu gái Trương Huệ Vân khắc phục hậu quả.
Tại phiên tòa xét xử vụ án Tân Hoàng Minh, trong phần luận tội vào chiều nay.
Đại diện Viện Kiểm sát đã ghi nhận nhiều tình tiết giảm nhẹ của các bị cáo.
Từ đó phân hóa vai trò phạm tội của từng người.
Cũng như xác định động cơ phạm tội ban đầu của những bị cáo đầu vụ.
Viện kiểm sát xác định việc khắc phục.
Nhanh chóng hậu quả vụ án, nộp lại toàn bộ số tiền chiếm đoạt.
Nhân thân tốt, thành khẩn khai báo, hợp tác với cơ quan điều tra là những tình tiết.
Giúp cho các bị cáo được giảm nhẹ hình phạt.
Và đã đề xuất nhiều mức án dưới khung hình phạt cho các bị cáo này.
Công tố viên cho rằng trong vụ án này, bị cáo Đỗ Anh Dũng là người giữ vai trò.
Chỉ đạo toàn bộ hoạt động phát hành 9 gói trái phiếu để huy động tiền trái pháp luật.
Cho tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đỗ Hoàng Việt có vai trò tham mưu, đề xuất, thực hành theo chỉ đạo.
Giúp sức tích cực cho Đỗ Anh Dũng để chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn.
Của các bị hại là 8.643 tỷ đồng.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với 15 bị cáo.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó Đỗ Anh Dũng từ 9 đến 10 năm tù, Đỗ Hoàng Việt từ 5 đến 6 năm tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra giai đoạn 2 liên quan đến đại án buôn lậu xăng.
Trong chuyên án mang bí số 920G.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định tổng số lượng xăng.
Các bị can buôn lậu lên đến hơn 200 triệu lít, tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp.
Là hơn 2.690 tỷ đồng.
Kết thúc điều tra giai đoạn 1 của chuyên án 920G đã có 74 bị cáo bị tuyên phạt.
Với nhiều mức án khác nhau.
Trong đó các đối tượng cầm đầu là Đào Ngọc Viễn bị tuyên phạt 15 năm tù.
Phan Thanh Hữu bị tuyên phạt 13 năm 6 tháng tù về tội buôn lậu.
Ngô Văn Thụy, nguyên đội trưởng Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Bị tuyên phạt 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi các đối tượng phạm tội.
Liên quan đến đường dây buôn lậu, sớm ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Thưa quý vị, do sự tăng dân số.
Cơ học hàng năm nên số học sinh dự tuyển vào lớp 10 trên địa bàn tăng nhanh.
Trong khi số trường lớp bổ sung xây mới chưa đáp ứng kịp thời cho người dân thủ đô.
Năm học 2024-2025 lại tiếp tục ghi nhận sự tăng vọt học sinh vào lớp 10.
Ước tính tăng hơn khoảng 5.000 em so với năm học trước.
Để tháo gỡ những khó khăn trên, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã kiến nghị đề xuất nhiều giải pháp.
Trong đó có đề xuất cho phép tăng 10% số lớp, tăng 10% số học sinh.
Với những giải pháp tình thế này thì liệu có khả thi đối với cấp học trung học phổ thông?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đề xuất cho phép tăng từ 45 lớp một trường thành 50 lớp một trường.
Thứ hai, cho phép tăng từ 45 học sinh một lớp thành 50 học sinh một lớp, vượt 5 học sinh một lớp.
Thứ ba, cho phép áp dụng thay diện tích đất trên học sinh bằng diện tích sử dụng trên học sinh.
Ứng các trường trung học phổ thông hiện nay ra sao?
Trường Trung học phổ thông Tân Lập, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội là trường giáp danh khu vực nội thành.
Nên tổng chỉ tiêu đầu vào lớp 10 hàng năm cũng khá cao là 585 học sinh chia cho 13 lớp học.
Phòng học này theo quy định là 60 m hai với sĩ số hiện tại là 45 học sinh.
Vừa đủ để kê lượng bàn ghế cho học sinh ngồi học.
Nếu tăng thêm sĩ số, nhà trường cũng không biết sẽ kê thêm bàn vào chỗ nào.
Nếu mà tăng cái chỉ tiêu tuyển sinh.
Thì thực sự là cũng đang khó khăn vì cái cơ sở vật chất, cái số lượng phòng học nó không đáp ứng được.
Số lượng phòng học tại nhà trường hiện nay chỉ được có 24 phòng.
Mà đáp ứng với số lượng là 39 lớp học.
Học 2 ca thì rất khó khăn trong cái việc mà tổ chức các hoạt động tập thể.
Cũng như là các cái sinh hoạt tập thể cho học sinh.
Bên cạnh đó, tại các trường trung học phổ thông hiện nay đều đang triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới.
Hiện nay sĩ số lớp học không hoàn toàn phụ thuộc vào sự điều phối của ban giám hiệu.
Mà phụ thuộc vào sự lựa chọn tổ hợp môn học của học sinh.
Các lớp sĩ số tăng cao bởi tổ hợp có nhiều học sinh lựa chọn.
Việc tăng sĩ số lớp học với những lớp học này hoàn toàn là không thể.
Tuy nhiên thì cũng có những cái phát sinh thêm đối với chương trình mới.
Đó là cái việc lựa chọn học sinh đối với các môn tổ hợp, các môn lựa chọn.
Thì cũng có những lớp thì có thể sĩ số nó được khoảng quanh 40.
Nhưng cũng có những lớp, có những ban học thì thực tế là còn phải đông hơn thế, lên đến 50 học sinh.
Bây giờ thì cái xu hướng về mặt chất lượng thì là sẽ phải quan tâm đến từng học sinh.
Vậy thì khi mà các thầy cô mà quan tâm giữa lớp 40 học sinh với lớp 50 học sinh thì nó là một sự rất khác nhau.
Việc tăng sĩ số hay tăng lớp sẽ chỉ là giải pháp trước mắt.
Bởi theo thống kê, mỗi năm số học sinh vào lớp 10 đều là năm sau tăng hơn năm trước.
Giải pháp cần hướng tới là cần xây mới, cải tạo cơ sở vật chất trường học.
Hiện cơ sở vật chất nhiều trường cũng đã xuống cấp.
Bởi vì bây giờ dân số thì tăng lên nhưng trường thì chưa.
Kịp phát triển thì cái việc tăng sĩ số ở lớp học và tăng số lớp thì tôi nghĩ là nếu như các nhà trường mà đáp ứng được cơ sở vật chất.
Thì cũng tạo điều kiện để cho các em học sinh có được cái cơ hội vào các trường lớp 10 công lập.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo xây dựng các chương trình.
Kế hoạch đẩy mạnh giáo dục hướng nghiệp và định hướng phân luồng hàng năm.
Trung hạn làm căn cứ để các địa phương thực hiện.
Ubnd tp Hà Nội và các quận huyện thị xã tăng cường đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết.
Đào tạo cho cơ sở giáo dục nghề nghiệp, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, công lập.
Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ngày hôm nay 21 tháng 3, kỳ họp bất thường lần thứ 6.
Quốc hội khóa 15 đã diễn ra tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Để thực hiện các nội dung: nghe báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc cho thôi làm nhiệm vụ.
đại biểu quốc hội khóa mười năm
Đối với ông Trần Tuấn Anh thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Khánh Hòa.
Xem xét việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026 và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với ông Võ Văn Thưởng thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng.
Xem xét việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi nghe trình bày các báo cáo, tờ trình, ý kiến phát biểu của ông Võ Văn Thưởng.
Quốc hội đã tiến hành thảo luận, bỏ phiếu kín và thông qua nghị quyết.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026, cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đối với ông Võ Văn Thưởng thuộc đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Đà Nẵng.
Nghị quyết về việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi Quốc hội miễn nhiệm chức Chủ tịch nước đối với ông Võ Văn Thưởng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông báo Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Giữ quyền Chủ tịch nước cho đến khi Quốc hội bầu Chủ tịch nước mới.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Phê chuẩn kết quả bãi nhiệm chức vụ Chủ tịch, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang.
Tại quyết định số 240 ngày 20 tháng 3 năm 2024, Phó Thủ tướng phê chuẩn kết quả bãi nhiệm.
Chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Nguyễn Thanh Bình.
Tại quyết định số 241 ngày 20 tháng 3 năm 2024, Phó Thủ tướng phê chuẩn kết quả bãi nhiệm.
Chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang, nhiệm kỳ 2021-2026 đối với ông Trần Anh Thư.
Các quyết định trên có hiệu lực thi hành.
Kể từ ngày 20 tháng 3 năm 2024.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Vào ngày hôm nay, luật sư tiếp tục bào chữa cho các bị cáo trong vụ án Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đề nghị được nộp tiền khắc phục hậu quả thay cho chồng và cháu gái là Trương Huệ Vân.
Sau khi nhận được đơn của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tọa thông báo trong đơn, bị cáo Lan xin được chuyển số tiền trên 1.650 tỷ đồng.
Để bồi thường trách nhiệm cho cháu gái là bị cáo Trương Huệ Vân và chồng là Chu Lập Cơ.
Nguồn gốc số tiền này gồm 1.300 tỷ đồng tiền mặt và tài sản đang bị phong tỏa.
Do ông Nguyễn Cao Trí bồi thường và hơn 300 tỷ đồng do một cá nhân trả cho bị cáo Lan.
Cơ quan điều tra xác định bị cáo Chu Lập Cơ đã giúp sức cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Gây thiệt hại cho ngân hàng SCB số tiền 9.100 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra.
Quyết định khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra giai đoạn 2.
Liên quan đến đại án buôn lậu xăng dầu từ Singapore về Việt Nam.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày 17 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án xảy ra.
Tại tỉnh Đồng Nai và một số tỉnh thành phố khác để tiến hành điều tra.
Làm rõ hành vi của các đối tượng có dấu hiệu tội phạm chưa bị xử lý.
Ở giai đoạn 1 của vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định tổng số lượng xăng.
Bị can buôn lậu lên đến hơn 200 triệu lít, tương ứng với tổng giá trị.
Hàng hóa phạm pháp là hơn 2.690 tỷ đồng.
Kết thúc điều tra giai đoạn 1 của chuyên án 920G đã có 74 bị cáo.
Bị tuyên phạt với nhiều mức án khác nhau.
Tại Nghệ An, một ổ nhóm đánh bạc ăn tiền quy mô lớn trong rừng sâu.
Với hàng chục đối tượng có tiền án tiền sự tham gia đánh bạc.
vừa bị công an huyện Tân Kỳ triệt xóa, bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Đối tượng tổ chức đánh bạc trên là Nguyễn Văn Hiệu, sinh năm 1993.
Chú xã Giai Xuân, huyện Tân Kỳ. Đây là đối tượng đã có hai tiền án.
Về tội đánh bạc vừa mới ra tù vào cuối năm 2023.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt giữ 19 đối tượng.
Tạm giữ số tiền 137,5 triệu đồng tiền mặt, 6 xe mô tô.
Năm điện thoại di động và nhiều tăng vật liên quan.
Quý vị vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.
Và.
và mở đầu như thường lệ mời quý vị cùng đến
Với những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang làm rõ vụ việc.
Người đàn ông châm lửa đốt xe máy tại hẻm 108 Nguyễn Thị Tú.
Phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Ngày 19 tháng 3, người dân thấy người đàn ông và một phụ nữ.
Sống trong căn nhà tại hẻm này to tiếng với nhau.
Một lúc sau, mọi người phát hiện xe máy của người.
Bên trong gia đình này đang dựng ngoài đường trước nhà bốc cháy dữ dội.
Sợ cháy lan, cư dân hô hoáng, huy động bình chữa cháy mini.
Kéo vào nước sinh hoạt dập tắt đám cháy.
Nhưng chiếc xe đã bị cháy rụi, chỉ còn trơ khung sắt.
Vụ đốt xe khiến mái hiên căn nhà gần đó cháy xém.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng địa phương có mặt bảo vệ hiện trường.
Người đàn ông cùng người phụ nữ sống trong căn nhà này.
Sau đó được lực lượng chức năng đưa về trụ sở công an để làm rõ vụ việc.
Liên quan đến vụ việc một người phụ nữ bị đâm nằm gục trên đường.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, ngày 19 tháng 3, Công an huyện Bình Chánh đã bắt nghi phạm.
Là một người đàn ông sinh năm 1983, cũng là chồng của nạn nhân để điều tra làm rõ.
Bước đầu, nghi phạm khai đâm vợ là do mâu thuẫn vợ chồng.
Sau khi gây án, nghi phạm bỏ trốn và bị công an huyện Bình Chánh.
Truy xét bắt giữ vào ngày 19 tháng 3.
Trước đó, ngày 18 tháng 3, người dân phát hiện một người phụ nữ nằm gục.
Trên đường Lương Ngang, ấp 3 xã Tân Nhật.
Huyện Bình Chánh. Khi đến kiểm tra thì thấy trên người của nạn nhân có nhiều vết thương.
Một người đàn ông được cho là dùng hung khí đâm nạn nhân đã rời đi.
Nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu, hiện sức khỏe đã dần ổn định.
Phòng xuất bản, in và phát hành Sở Thông tin Truyền thông Tp hcm.
Đã bày tỏ quan điểm về việc tài khoản giả mạo công ty cổ phần phát hành sách.
Thành phố Hồ Chí Minh Fahasa và khẳng định những thông tin về việc đóng cửa công ty.
Là không đúng sự thật.
Thời gian qua, liên tiếp có những trang mạng ngang nhiên sử dụng hình ảnh.
Và đăng những thông tin sai lệch, gây hiểu lầm, ảnh hưởng đến uy tín.
Hoạt động của đường sách Tp Hcm và Fahasa.
Những trang này đăng thông tin giả mạo về hai đơn vị trên.
Như tuyển dụng, mua bán, đóng cửa, ngừng hoạt động.
Sở Thông tin Truyền thông khẳng định những thông tin vừa qua là hoàn toàn sai sự thật.
Giả mạo. Đây là những tài khoản ẩn danh đặt ở nước ngoài và có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Đây là lần đầu tiên việc này xảy ra.
Tuy nhiên, Sở Thông tin Truyền thông khẳng định sẽ luôn đồng hành để bảo vệ quyền lợi.
Của các đơn vị trong ngành xuất bản.
Sở đề nghị khi các đơn vị gặp sự cố nên sớm gửi công văn báo cáo lên sở.
Để đôi bên cùng phối hợp giải quyết, tránh thiệt hại nhiều cho đơn vị.
Công an tỉnh Trà Vinh đã tổ chức hội thi điều lệnh quân sự võ thuật.
Công an Nhân dân lần thứ tư năm hai nghìn.
Dự lễ khai mạc hội thi có đồng chí Thiếu tướng Kiên Rịnh, Phó Bí thư Đảng ủy.
Phó Giám đốc Công an tỉnh, đại diện lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ.
Các đơn vị trực thuộc và công an các huyện, thị xã, thành phố.
Quán triệt yêu cầu trên thời gian qua, Đảng ủy ban giám đốc công an tỉnh.
Luôn quan tâm chỉ đạo cán bộ chiến sĩ thực hiện nghiêm kỷ luật kỷ cương.
Tư thế lễ tiết tác phong, ứng xử có văn hóa, không ngừng nâng cao bản lĩnh trình độ.
Và kỹ năng sử dụng vũ khí công cụ hỗ trợ trong đấu tranh trấn áp tội phạm.
Công an tỉnh tổ chức hội thi là rất cần thiết, góp phần siết chặt kỷ luật kỷ cương.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Để hội thi thành công tốt đẹp, đồng chí Phó Giám đốc yêu cầu cán bộ chiến sĩ.
Chấp hành nghiêm nội quy quy chế.
Ban giám khảo thực hiện nhiệm vụ với tinh thần công tâm, khách quan và trách nhiệm.
Qua hội thi, tạo không khí thi đua sôi nổi, động viên cán bộ chiến sĩ tiếp tục nỗ lực.
Phấn đấu rèn luyện để đạt thành tích cao hơn nữa, góp phần thực hiện thắng lợi.
Mọi nhiệm vụ được giao.
Có 13 đội tham gia hội thi với hơn 300 cán bộ chiến sĩ đến từ các đơn vị trực thuộc.
Công an tỉnh và công an các huyện, thị xã, thành phố.
Các đội trải qua ba phần thi gồm điều lệnh quân sự và võ thuật công an nhân dân.
Ở phần thi điều lệnh gồm hai nội dung, điều lệnh đội ngũ từng người tay không.
Nghi lễ chào cờ tổ quốc, phần thi quân sự dành cho lãnh đạo cấp phòng và tương đương.
Với nội dung bắn chậm súng ngắn CZ75, mục tiêu bia 4B. Nội dung võ thuật.
Các đội biểu diễn bài Mai Hoa Quyền 52 động tác.
Qua một ngày tranh tài sôi nổi, kết quả ban tổ chức trao hai giải nhất, hai giải nhì.
Bốn giải ba và ba giải khuyến khích cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Giải nhất toàn đoàn thuộc về đội thi Công an thành phố Trà Vinh, đồng chí Thiếu tá Trần Thị Mỹ Nương.
Phó trưởng công an thành phố Trà Vinh, xuất sắc đoạt giải nhất nội dung cá nhân.
Nhằm giúp quần chúng nhân dân nắm rõ hơn về kiến thức và biện pháp đảm bảo an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tp Hcm đã đồng loạt tổ chức chương trình.
Tuyên truyền, trải nghiệm, thực hành chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho người dân.
Đặc biệt là sử dụng công nghệ mô phỏng hiện đại vào chương trình.
Tại sân huấn luyện đa năng của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tp Hcm, hàng trăm học sinh, sinh viên đã được thực hành trải nghiệm nghề.
Của người lính cứu hỏa. Từ giải đáp tình huống chữa cháy và thoát nạn khỏi đám cháy.
Đến thực hành sử dụng bình chữa cháy dập tắt bình ga, mặc đồ bảo hộ, bình oxy.
Vượt địa hình chữa cháy, thoát nạn bằng dòng dọc.
Đặc biệt và hào hứng nhất là được trải nghiệm mô hình thoát nạn trong môi trường tối có lửa.
Và khói khí độc, mô hình huấn luyện đa năng hiện đại Fireblast cho phép tạo dựng khói.
Lửa trong môi trường kín giống như một vụ cháy nhà thực sự.
Thành phố Hồ Chí Minh được trang bị mô hình huấn luyện đa năng, mô hình Fire để mà mô phỏng như là một vụ cháy thực.
Có khói, có lửa để các em vào trong đấy để cảm nhận được cái sự nguy hiểm, cái sự nóng của lửa.
Và sự nghẹt của khói.
Như thế nào để các em bình tĩnh hình dung được cái cách mà hướng dẫn thoát nạn của lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Vào trong đấy hỗ trợ các em để các em từ đó hình thành cái kỹ năng, cái phản xạ để mà khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Thì các em thoát nạn một cách nhanh chóng cũng như là sử dụng các phương tiện dập tắt đám cháy kịp thời.
Để mà hạn chế cháy nổ cũng như là tự bảo vệ cho chính mình và những người thân trong gia đình.
Từ trải nghiệm này đã giúp các em hiểu sâu hơn về.
Công việc hàng ngày của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Qua đó thấu hiểu, đồng cảm và chia sẻ với công việc hết sức đặc biệt mà người lính cứu hỏa đảm nhiệm.
Tại đây thì em cũng có trải nghiệm những cái hoạt động như là chạy thoát hiểm ở lên trên và chạy lên.
Cao để cứu người và sử dụng một số mô hình để phòng cháy và trốn thoát khỏi đó. Thì qua đó em.
Thấy được là cái công việc của các anh rất là khó khăn và em cũng rất trân trọng điều đó và em cảm.
Thấy là công việc phòng chống, phòng cháy và chữa cháy nó rất quan trọng.
Hôm nay thì em mới được trải nghiệm một cái thử thách là em mặc đồ cứu hỏa giống như một người lính cứu hỏa thực thụ, thì em chạy từ ở trên.
Ở dưới đây xong rồi lên tới cái tầng thượng đó thì em thấy rất là khó, nhưng mà từ cái việc khó đó thì.
Em thấy là mấy anh lính cứu hỏa rất là hay, tại vì em chỉ mới thử sức có một cái lượt chạy vậy thôi mà.
Em đã thấy rất là khổ rồi, nhưng mà còn mấy anh thì lúc nào cũng hy sinh mình để làm nhiệm vụ.
Em thấy mấy anh rất là tuyệt vời luôn. Ngoài thực hành trải nghiệm thoát nạn khỏi đám cháy.
Thực tập cách chữa cháy, người tham dự còn.
Được trang bị đầy đủ kiến thức phòng cháy, nhận biết các nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra từ những thói.
Quen sinh hoạt hàng ngày như sạc các thiết bị điện qua đêm hoặc để lâu không có người trông coi.
Sử dụng sạc kém chất lượng, quên tắt thiết bị điện, lửa khi không sử dụng, để vật dụng dễ cháy sát.
Nguồn nhiệt, nguồn điện. Khi tham gia vào buổi tập huấn ngày hôm nay thì trước hết là tôi học được.
Rất là nhiều cái kinh nghiệm bổ ích cho bản thân mình và sau hết là tôi cảm thấy là những kiến.
Thức này mình có thể chia sẻ lại với lại học trò của mình để khi mà lên lớp mình có thể nhân rộng.
Hiểu biết hơn về cái công tác phòng chống chữa cháy này cho các em học sinh để bản thân mình và các em.
Cũng như gia đình các em có được một cái kỹ năng khá là cơ bản để ứng phó với lại những lúc mà mình.
Nguy hiểm. Chương trình này được đồng loạt tổ chức tại trụ sở chính của Phòng Cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và tại 21 quận huyện, thành phố Thủ Đức. Trong hai ngày 16-17 tháng 3 đã.
Có hơn 10.000 người được trải nghiệm. Trước đó, trong năm 2023, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và
Cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm cũng đã tập huấn kỹ năng phòng chống cháy nổ.
Thoát hiểm cho hơn 18.000 người dân.
Là lực lượng chủ công trong đấu tranh phòng chống tội phạm, đội cảnh sát hình sự công an quận 12 thành.
Phố Hồ Chí Minh đã đấu tranh triệt phá các băng nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm, giữ vững tình hình.
An ninh trật tự trên địa bàn.
Với mỗi chiến công của đội cảnh sát hình sự đều có những dấu ấn đậm nét của những chiến sĩ trinh sát và thường.
Úy Nguyễn Vĩnh Hảo, một trinh sát trẻ của đội cảnh sát hình sự công an quận 12 là một điển hình như thế.
Trên địa bàn phát hiện được một băng nhóm tội phạm hoạt động trộm cắp tài sản, chủ yếu là các xe gắn máy trên địa bàn.
Ngay lúc đó là tôi báo cáo ngay cho ban chỉ huy đội và ban chỉ huy công an quận để tập trung xác lập chuyên án, để tập trung đấu tranh triệt xóa băng nhóm trên.
Băng nhóm này thì nó hoạt động rất là phức tạp, được gồm 6 đối tượng nhưng mà được phân công rõ ràng vai trò của từng đối tượng.
Các đối tượng này thường xuyên thay đổi vị trí địa bàn hoạt động. Ví dụ như hôm nay là địa bàn quận 12, hôm sau địa bàn khác.
Và tiếp tục thay đổi cái vị trí mà giao nhận xe và hướng tiêu thụ và cất giấu các phương tiện gây án.
Thì qua công tác đu bám theo các đối tượng thì cái tổ trinh sát đã.
Xác định được nơi các đối tượng tập trung và nơi các đối tượng tiêu thụ tài sản sau khi trộm cắp tài sản mà có.
Vào ngày 21 tháng 1 thì ngay đêm hôm đó là chúng tôi bắt giữ 5 đối tượng, thì có một đối tượng chạy về hướng phía Bình Phước, huyện Lộc Ninh, Bình Phước.
Thì ngay lúc đó là ban chỉ huy đội đã phân công 8 đồng chí trực tiếp đu bám theo đối tượng về huyện Lộc Ninh. Cánh Bình Phước là đồng chí Hảo, đối tượng nhận xe đi hướng nào chúng ta phải có trinh sát bám theo hướng đó. Cái đường về hướng Bình Phước rất là rộng, nhưng mà

cái đường về hướng bình phước rất là rộng khi mà chúng ta đuôi theo đối tượng thì hai đối tượng sẽ đi rất là nhanh
Địa điểm trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bình Phước chờ thời điểm thích hợp.
đang hàng đồng chí hảo là đối tượng một cắn đồng chí phong là đối tượng một cắn đồng chí sơn là đối tượng một cắn đồng chí hảo
và có một chút linh nhớ là đám này lúc nào đi làm đi trộm là cũng có không khí là cụ thể là giao bình xịt với cây là sẵn sàng chống cản

cất dấu xe ở nhiều địa điểm trên địa bàn tp hcm và tỉnh bình phước chờ thời điểm thích hợp để bán qua campuchia

công an quận mười hai đã thu giữ trang vật và trao trả lại cho bị hại

Trước cái tình hình khó khăn đó nhưng mà đồng chí vẫn không nản lòng khi vừa hết là thương tích.
Là đồng chí tiếp tục cùng với tổ trinh sát để hoàn thành cái chuyên án vừa khám phá cái nhóm trộm cắp hoạt động liên quận huyện trên địa bàn thành phố vừa qua.
Khi tham gia các vụ án thì có rất nhiều tình huống khác nhau, mỗi vụ có một cái khó khăn khác nhau.
Nhưng mà được sự quan tâm của ban chỉ huy đội và ban chỉ huy công an quận luôn luôn chỉ đạo trực tiếp là nguồn động lực lớn cho tôi và các đồng chí tham gia.
Đồng thời gia đình cũng là.
Nguồn động lực rất là lớn, luôn luôn ủng hộ và tạo điều kiện cho mình tham gia các vụ án.
Tôi ước mong là tiếp tục được cống hiến sức trẻ của mình để đấu tranh khám phá được nhiều là băng nhóm tội phạm khác nhau.
Đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân, đảm bảo bình yên cho cuộc sống người dân.
Quý vị và các bạn vừa xem xong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Bây giờ đây Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục theo dõi bản tin.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, sau 3 ngày, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm Chủ tịch, Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đỗ Anh Dũng và 14 bị cáo đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền 8.600 tỷ đồng.
Vào chiều ngày hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát đã luận tội các bị cáo và nêu quan điểm giải quyết của vụ án.
Quá trình xét xử công khai tại phiên tòa, bị cáo Đỗ Anh Dũng cùng 14 bị cáo đồng phạm đều thành khẩn nhận tội như cáo trạng đã nêu.
Đại diện Viện Kiểm sát xác định hành vi của các bị cáo rất nguy hiểm cho xã hội, xâm hại tài sản của nhiều nhà đầu tư.
Nên cần có hình phạt nghiêm khắc, tương xứng với hành vi phạm tội của các bị cáo mới đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Bị cáo Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chỉ đạo trong vụ án nên phải chịu trách nhiệm cao nhất.
Về số tiền hơn 8.600 tỷ đồng mà Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã chiếm đoạt của hơn 6.600 nhà đầu tư là bị hại trong vụ án này.
Đại diện Viện Kiểm sát xác định, quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã truy thu toàn bộ số tiền trên.
Đối với đề nghị của các bị hại đòi quyền lợi, đại diện Viện Kiểm sát nhận thấy có căn cứ chấp nhận hoàn trả cho các bị hại số tiền gốc.
Đối với tiền lãi theo hợp đồng mà các bị hại đã ký hợp đồng mua trái phiếu của Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Chín gói trái phiếu Tân Hoàng Minh phát hành là vi phạm pháp luật nên đề nghị hội đồng xét xử tuyên giao dịch này vô hiệu.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với 15 bị cáo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó, Đỗ Anh Dũng từ 9 đến 10 năm tù, Đỗ Hoàng Việt từ 5 đến 6 năm tù.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án để tiếp tục điều tra giai đoạn 2.
Liên quan đến đại án buôn lậu xăng trong chuyên án mang bí số 920G.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định tổng số lượng xăng các bị can buôn lậu lên đến hơn 200 triệu lít.
Tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp là hơn 2.690 tỷ đồng.
Kết thúc điều tra giai đoạn 1 của chuyên án 920 h đã có 74 bị cáo bị tuyên phạt với nhiều mức án khác nhau.
Trong đó các đối tượng cầm đầu là Đào Ngọc Viễn bị tuyên phạt 15 năm tù.
Phan Thanh Hữu bị tuyên phạt 13 năm 6 tháng tù về tội buôn lậu.
Ngô Văn Thụy, nguyên đội trưởng Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, bị tuyên phạt 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi các đối tượng phạm tội liên quan đến đường dây buôn lậu.
Sớm ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Đối tượng Ngô Nhật Quân, chú tỉnh An Giang đã gây ra cái chết cho chủ nợ của mình.
Hiện đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ để điều tra.
Rạng sáng ngày 20 tháng 3, trong lúc Quân đang ăn nhậu cùng ba người bạn tại xã Kiến Thành, huyện Chợ Mới.
Thì Nguyễn Văn Ba Đô nhắn tin đòi nợ, hai bên xảy ra mâu thuẫn, thách thức nhau.
Tức giận, Quân lấy một cây dao tự chế rồi điều khiển xe mô tô đến thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới tìm Đô.
Vừa tới nơi, Quân bị Đô cầm dao tự chế đuổi chém. Quân bỏ chạy một đoạn rồi quay lại dùng dao đâm vào vùng ngực Đô.
Một nhát khiến Đô tử vong. Sau khi biết Đô đã chết, Quân đến công an thị trấn Chợ Mới đầu thú.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Gồm Nguyễn Trung Thảo và Trần Hoàng Kim Phát cùng chú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Cơ quan công an xác định Thảo và Phát đã thực hiện một vụ cướp dây chuyền vàng trị giá gần 18 triệu đồng của người dân.
Trên địa bàn phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Sau đó các đối tượng điều khiển xe máy về Đồng Nai tẩu thoát.
Qua điều tra truy xét nhanh, lực lượng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an thành phố Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bắt giữ được cả hai đối tượng khi đang ngồi trong một quán cà phê thuộc địa bàn huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Khám xét nơi trọ và nhà của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ một súng ngắn, hai viên đạn, một ná bằng gỗ có dây cao su.
Một cây gậy dạng xích sắt dài 100 cm, có gắn một lưỡi dao loại một cạnh sắc nhọn ở đầu.
Hai đối tượng khai nhận từ tháng 12 năm 2023 đến ngày bị bắt đã thực hiện 8 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và nhiều vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Hiện các đối tượng và tăng vật đã được bàn giao cho công an thành phố Bà Rịa Vũng Tàu để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, lợi dụng tâm lý muốn kiếm thêm thu nhập của nhiều người.
Một số đối tượng đã thực hiện các chiêu trò tuyển lao động với mức lương cao để lừa đảo.
Những cái bẫy giăng ra thì ngày càng tinh vi.
Và rất nhiều người không chỉ bị lừa đảo, tiền mất tật mang mà còn chịu gánh nặng về tâm lý.
Thực tế cho thấy việc nhẹ lương cao chưa bao giờ trở thành cơ hội mà luôn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Tại sao chiêu thức cũ thế nhưng lại luôn có rất nhiều nạn nhân mới?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.